Thông tin từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Tập đoàn này đã có quyết định về việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân.
Theo đó, EVN quyết định điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân từ ngày hôm nay.
Ngày bốn tháng 5, mức điều chỉnh này tương đương với mức tăng 3.
So với giá điện bán lẻ bình quân hiện hành.
Trước đó vào ngày 31 tháng 3 năm 2023, Bộ Công Thương đã công bố kết quả kiểm tra.
Chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2021 và 2022 của EVN theo quy định.
Kết quả kiểm tra chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2021 và 2022 của EVN cho thấy.
Giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2022 là 2.032,26 đồng một kWh và tăng 9,27% so với năm 2021.
Và điều này cũng dẫn đến kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh của EVN.
Lỗ tới hơn 26.462 tỷ đồng.